Công an tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án giết người, bắt đối tượng Hờ A Dúa là nghi phạm giết người khi đang lẩn trốn tại một khu rừng ở huyện Nậm Pồ.
Cụ thể vào tối ngày 8 tháng 2, tại bản Na Cô Sa 4, xã Na Cô Sa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã xảy ra một vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Khiến anh Sùng A Sử sinh năm 2003 trú tại xã Nậm Tin, huyện Nậm Pồ tử vong.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Nậm Pồ chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan, huy động tổng lực về người và phương tiện truy vết các đối tượng.
Đến khoảng 19 h ngày 9 tháng 2, tức chiều tối ngày 30 Tết, lực lượng chức năng bắt được Hờ A Dúa, sinh năm 2005, trú tại xã Na Cô Sa, huyện Nậm Pồ.
Khi đang lẩn trốn tại khu rừng thuộc bản Nậm Chua 4, xã Nậm Chua, huyện Nậm Pồ, thu tang vật là con dao gây án.
Tại cơ quan công an, Hờ A Dúa khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã cùng hai đối tượng Thảo A Phình và Vàng A Di cùng chú tại huyện Nậm Pồ tấn công nhóm bạn của Sùng A Sử.
Dúa là người trực tiếp dùng dao đâm nhiều nhát vào người Sử khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau một thời gian lẩn trốn trong rừng, Thảo A Phình đã đến cơ quan công an đầu thú. Lực lượng công an tiếp tục tổ chức lực lượng truy bắt đối tượng Vàng A Di.
Trong đêm giao thừa, Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện 19 vụ với 19 người đốt pháo nổ trái phép.
Những người vi phạm được mời về trụ sở công an làm việc, lập biên bản vi phạm.
Tất cả đều thừa nhận là pháo nổ trái phép, không rõ nguồn gốc xuất xứ, được mua từ trước Tết.
Hậu quả của các vụ nổ do pháo tự chế rất nghiêm trọng, nhẹ thì ảnh hưởng đến tinh thần, sức khỏe, nặng thì không giữ được tay chân, thương tật, mất thị lực, tàn phế suốt đời.
Bên cạnh các biện pháp của cơ quan chức năng, điều quan trọng nhất vẫn là phải có sự vào cuộc đồng bộ sát sao hơn nữa của xã hội, nhà trường.
Đặc biệt là gia đình trong việc quản lý giáo dục con em mình để tránh những sự việc đáng tiếc do pháo nổ gây ra.
Trong khi đó, Công an phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa kiểm tra hành chính quán phở Đại tại khu phố 3, phường 5, thành phố Mỹ Tho, phát hiện 19 giàn pháo hoa phun viên.
Số pháo hoa này do Nguyễn Ngọc Tân trú tại xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho, em trai của chủ quán mua về để kinh doanh.
Tiến hành kiểm tra, Tân xuất trình hóa đơn mua pháo nhưng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Tân khai đã mua tổng cộng 144 giàn pháo hoa phun viên từ hai cửa hàng trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và tỉnh Vĩnh Long đem về cất giấu tại quán.
Sau đó Tân giao bán trên trang Zalo cá nhân. Từ ngày 1 tháng 2 đến khi bị bắt, Tân đã bán được 17 dàn pháo hoa phun viên.
Tiếng pháo là một phần ký ức ngày Tết của thế hệ 8X trở về trước.
Vài năm trở lại đây thì một vài loại pháo hoa được bán cho người dân, niềm vui của con trẻ vì thế cũng rộn rã hơn.
Tuy nhiên, sử dụng pháo không đúng cách cũng rất nguy hiểm.
Có thể dẫn đến những tai nạn vô cùng đáng tiếc, khiến cho ngày vui lại trở thành nỗi buồn.
Ngay trong đêm giao thừa vào khoảng 11 giờ đêm, tại nhà anh Phạm Văn Ân ở thôn Quy Thiện, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ nổ pháo tự chế gây thương vong cho ba người trong một gia đình.
Thời điểm trên, anh Phạm Văn Ân cùng với con ruột làm pháo nổ tự chế phía sau bếp thì xảy ra nổ.
Hậu quả anh Ân tử vong trong lúc đi cấp cứu, còn vợ và con anh Ân bị thương nặng.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng ghi nhận có rất nhiều vật liệu rơi vãi từ vụ nổ để lại và một số chất bột nghi là thuốc nổ chưa sử dụng còn sót lại.
Trong những ngày Tết, liên tiếp các sới bạc đã bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện và triệt xóa, bắt giữ nhiều đối tượng.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ chiều qua ngày mùng 1 Tết, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long và công an phường Tân Hòa.
Kiểm tra khu đất chống thuộc khóm Tân Cuối, phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long, phát hiện bắt giữ 9 đối tượng.
Đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền. Tang vật tạm giữ gồm hai con gà đang mang cựa sắt, 7 điện thoại di động, 25 xe mô tô và 40 triệu đồng.
Các đối tượng ngụ tại các tỉnh Tiền Giang, Vĩnh Long và thành phố Cần Thơ.
Trước đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ và công an xã Đồng Phú.
Triệt xóa một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Phú Mỹ 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm hai con gà, nhiều cặp cửa sắt, 5 điện thoại di động, 4 xe mô tô và gần 25 triệu đồng.
Trong ngày hôm qua, ngày mùng 1 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông của các địa phương đã kiểm tra, phát hiện và xử lý gần 7.500 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Phạt tiền 18 tỷ 782 triệu đồng.
Riêng vi phạm về nồng độ cồn là hơn 2.800 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 1.720 trường hợp, vi phạm ma túy 12 trường hợp.
Trong lĩnh vực đường sắt có một trường hợp vi phạm và lĩnh vực đường thủy có hai trường hợp vi phạm, tổng số tiền phạt là 1 triệu đồng.
Thống kê trong ngày hôm qua, mùng 1 Tết, cả nước đã xảy ra gần 80 vụ tai nạn giao thông, 35 người tử vong và gần 70 người bị thương.
So với ngày 30 Tết, tai nạn giao thông tăng ở cả ba tiêu chí và tất cả các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra trên đường bộ.
Như đã theo dõi ở góc nhìn chuyên gia vừa qua, thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua bằng việc triển khai đồng bộ các giải pháp.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, người dân trên cả nước đã hình thành được thói quen đó là không điều khiển xe sau khi uống rượu bia.
Người dân cũng đã hợp tác tích cực hơn với lực lượng chức năng khi bị dừng xe kiểm tra.
Đặc biệt trong những ngày nghỉ Tết thì việc chấp hành nghiêm quy định đã uống rượu bia thì không lái xe càng đặt ra những yêu cầu cao hơn.
Trên cơ sở đó tạo sự chuyển biến trong ý thức và thay đổi trong hành vi khi tham gia giao thông, trong chấp hành quy định về nồng độ cồn.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Hà Nam.
Một chốt kiểm tra nồng độ cồn trên tuyến quốc lộ đi qua huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Nhiều tín hiệu tích cực đã được ghi nhận, tỷ lệ vi phạm nồng độ cồn giảm một cách rõ rệt.
Thậm chí có ca công tác không phát hiện bất kỳ một trường hợp nào.
Và quan trọng hơn, từ người dân cũng đã có ý thức chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Giống như mình trước đây thì tiếp khách nhiều khi là.
Mọi người cứ ép là uống rượu ấy.
Nhưng mà từ ngày ra luật mới này anh em nói chung là ý thức.
Mà cái tình trạng mà tai nạn hay là tình trạng mất an toàn nó cũng giảm rất nhiều.
Cái này mình thấy tương đối là tốt.
Theo tôi là từ ngày có cái chiến dịch mà xử lý cái nồng độ cồn này.
Thì tôi thấy là người dân cũng chấp hành khá tốt.
Và theo tôi nghĩ thì cái việc này là nên phát huy.
Tôi luôn chấp hành và tôi khi đã uống rượu thì tôi không lái xe.
Thời gian qua.
Việc tổng kiểm soát nồng độ cồn cả ngày lẫn đêm.
Đã góp phần kéo giảm tối đa tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Nhất là vào thời điểm nghỉ lễ dịp Tết Nguyên đán.
Tất cả các trường hợp đều được kiểm tra với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bên cạnh sự đồng thuận.
Thì người dân cũng đã thể hiện sự hợp tác với lực lượng chức năng khi bị dừng xe kiểm tra.
Làm cái công tác như thế là chúng tôi rất là yên.
Tâm khi mà tham gia giao thông. Mình có cảm thấy khó chịu khi mà phải kiểm tra?
Không, chúng tôi cảm thấy là luôn luôn muốn chấp hành cái luật lệ giao thông.
Để cho nó an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Khi có các đồng chí công an trực tiếp ra đường như này.
Thì cái ý thức người dân người ta cũng được nâng cao hơn rất là nhiều.
Người ta nhìn vào có những đồng chí công an đứng ở đây.
Kể cả cái chuyện đi lại đường như này người ta cũng cẩn thận hơn.

Tình trạng lái xe sử dụng rượu bia.
Đã được dự báo sẽ xuất hiện nhiều hơn vào những ngày nghỉ Tết.
Theo kế hoạch, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức ứng trực 100% quân số, tăng cường tuần tra khép kín địa bàn.
Bổ sung thiết bị phương tiện nhằm chủ động phát hiện các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Xong sẽ khó có thể bao quát hết tất cả các địa bàn cả ngày lẫn đêm.
Cũng sẽ có bộ phận người dân có tâm lý chủ quan trong dịp Tết.
Vì vậy, công tác tăng cường kiểm tra hiện đang đặt ra những yêu cầu cao hơn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có kế hoạch tuần tra kiểm soát thông Tết.
Và xuyên Tết đảm bảo 24 trên 24 giờ có mặt trên tất cả các tuyến đường.
Tổ chức tuần tra kiểm soát và kiểm tra nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện.
Qua đây thì cũng tuyên truyền mong rằng người dân nâng cao ý thức cho bản thân mình.
Trong quá trình điều khiển phương tiện tuyệt đối không sử dụng rượu bia.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân mình và tất cả mọi người tham gia giao thông.
Toàn dân đón được một cái Tết.
Giáp Thìn vui tươi, lành mạnh và hạnh phúc, an toàn.
Nếu như trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán năm 2023.
Cảnh sát giao thông cả nước đã xử phạt hơn 7.700 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Thì năm nay, hy vọng rằng với sự vào cuộc quyết liệt từ cơ quan chức năng.
Chuyển biến ý thức của đại bộ phận người dân, kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm 2024.
Con số vi phạm này sẽ giảm một cách tích cực.
Có như vậy, những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc do sử dụng rượu bia cũng sẽ không xảy ra.
Tết mới thực sự là an toàn và văn minh.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và trực 100% quân số trong dịp Tết Nguyên đán.
Và tối qua ngày mùng 1 Tết, Công an thành phố Sóc Trăng đã ra quân tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Mà trong cơ thể có chất ma túy và nồng độ cồn.
Sau hơn 2 tiếng kiểm tra gần 150 trường hợp, không phát hiện trường hợp.
Nào vi phạm.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Người dân đã nâng cao nhận thức và chấp hành nghiêm các quy định khi tham gia giao thông.
Trong dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng.
Tiếp tục tổ chức tốt tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm khép kín 24 trên 24 giờ.
Với tinh thần vượt nắng thắng mưa, xuyên đêm xuyên Tết.
Đồng thời phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Góp phần để mọi người dân được đón Tết vui tươi, lành mạnh. Thưa quý vị, cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày hôm qua trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua tỉnh Hòa Bình khiến 4 người thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ tối qua.
Tại km số 443 600 đường Hồ Chí Minh thuộc địa bàn thôn Om.
Làng xã Cao Dương, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy lưu thông ngược chiều.
Cú va chạm khiến hai phương tiện hư hỏng nặng, hai người tử vong.
Hai người được chuyển ra Hà Nội cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường.
Phân luồng giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trong dịp Tết Nguyên đán, cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tăng cường.
Lực lượng phương tiện tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trong đó tập trung vào người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn và ma túy.
Tại thành phố Đông Hà, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố tăng cường 100.
Cán bộ chiến sĩ tham gia thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ với tinh thần.
Xuyên đêm giao thừa, xuyên những ngày Tết, tổ chức chốt kiểm tra tại các điểm.
Tiềm ẩn nguy cơ phức tạp về trật tự an toàn giao thông, kết hợp với bố trí.
Các tổ tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông thuộc địa bàn thành phố.
Chỉ trong thời gian từ 2 giờ đến 4 giờ chiều qua mùng 1 Tết, tổ công tác chốt kiểm tra.
Tại đường Hùng Vương đã kiểm tra 197 phương tiện, phát hiện và lập biên bản xử lý.
Bốn trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tại huyện Vĩnh Linh, đội cảnh sát giao thông trật tự cũng tăng cường các chốt kiểm tra.
Qua đó đã phát hiện lập biên bản hai trường hợp vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh sẽ tiếp tục duy trì tuần tra kiểm soát.
Xuyên đêm xuyên Tết nhằm ngăn chặn các vi phạm, góp phần kiềm chế tai nạn giao thông.
Tạo an toàn thuận lợi để nhân dân vui Tết du xuân.
Với tinh thần xuyên đêm xuyên Tết, những ngày này lực lượng công an cả nước nói chung.
Công an tỉnh Quảng Bình nói riêng cũng đang căng mình ứng trực.
Đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tối mùng 1 Tết, trên tuyến đường quốc lộ 1A chạy qua địa bàn.
Tất cả các phương tiện đều được đón dừng để kiểm tra nồng độ cồn, ma túy.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Người dân đều đồng tình phối hợp và chấp hành nghiêm chỉnh hiệu lệnh kiểm tra của lực lượng chức năng.
Quá trình điều tra có nhiều người điều khiển phương tiện xe máy và cả ô tô vi phạm nồng độ cồn.
Vượt mức từ 0,25 mg đến 0,4 mg trên một lít khí thở.
Với mức độ này thì người vi phạm có thể bị phạt từ 2 đến 17 triệu đồng.
Tết nhưng thôi thì tôi không biết chuyện đó. Và anh hết sức thông cảm cho lực lượng làm nhiệm vụ. Rồi ok, Ok. cho nên đề nghị anh hợp tác nhé. Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông và Công an tỉnh Quảng Bình.
Từ ngày 29 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã ứng trực 100% quân số.
Huy động tối đa lực lượng phương tiện, thực hiện các nhiệm vụ bảo đảm cho nhân dân đi lại an toàn.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương tổ chức tuần tra khép kín địa bàn.
Tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Đặc biệt là kiên quyết xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ.
Với tinh thần xuyên đêm xuyên Tết, 24 trên 24 giờ nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường.

tập trung xử lý vi phạm là nông độ cồn ma túy tốc độ với tinh thần xuyên đêm xuyên tết hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông
Ngày 14 tháng 2, tức mùng 5 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông Quảng Bình sẽ kiên quyết xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông, qua đó góp phần kéo giảm tai nạn giao thông và hình thành thói quen cho người dân về việc đã uống rượu bia thì không lái xe.
Đặc biệt là trong dịp những ngày đầu năm mới, để mọi người mọi nhà đón xuân trong không khí vui tươi, an lành.
Rạng sáng ngày hôm nay, Công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng cướp giật tài sản của một nữ hành khách vào đêm giao thừa.
Đối tượng là Mai Viết Trung, quê ở tỉnh Quảng Bình. Từ tin báo của một nữ bị hại bị cướp giật điện thoại tại ga Đà Nẵng, lực lượng công an nhanh chóng theo dõi mật phục.
Bắt giữ được Trung khi đối tượng đang có ý định quay lại ga Đà Nẵng để tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, Trung thừa nhận do thiếu tiền trả nợ nên khi đến ga phát hiện bị hại sơ hở thì nảy sinh ý định và thực hiện việc cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Có được điện thoại, Trung tìm ra mật khẩu và rút hết 6 triệu đồng trong tài khoản của bị hại. Ngoài ra, Trung cũng thừa nhận đã thực hiện một vụ cướp giật khác trước đó.
Kiểm tra nhanh cho thấy Trung dương tính với chất ma túy, vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Thanh Khê để thụ lý điều tra.